Tại tỉnh Thanh Hóa, cơ quan chức năng đã khoanh vùng ổ dịch, kiểm soát, siết chặt các cơ sở giết mổ.
Quản lý nghiêm ngặt các chợ đầu mối và đẩy mạnh tuyên truyền về dịch tả lợn châu Phi nhằm ngăn chặn dịch bùng phát trên diện rộng.
Đồng thời để người dân trên địa bàn tỉnh yên tâm sử dụng thịt lợn an toàn.
Ngay từ khi phát hiện ổ dịch tại một gia đình ở xã Định Long, huyện Yên Định.
Lực lượng thú y địa phương đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ 226 con lợn, đồng thời thực hiện các biện pháp khoanh vùng dập dịch.
Thanh Hóa cũng đã ban hành chính sách hỗ trợ 38 đồng một kg thịt lợn cho các hộ dân để họ không giấu dịch.
Khi phát hiện ổ dịch tả lợn châu Phi, chính quyền địa phương thực hiện kiểm kê, hỗ trợ cho các hộ dân.
Sau đó Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ bổ sung kinh phí sau.
Bệnh dịch tả lợn Châu Phi là không lây sang người và virus dịch tả lợn Châu Phi sẽ được bị chết ở nhiệt độ cao.
Vậy các sản phẩm có từ lợn cần phải được xử lý qua nhiệt và nấu chín thì người dân sử dụng an toàn.
Cho cái ảnh hưởng của cái dịch tả châu Phi là một rồi, cái bệnh long móng thì chúng tôi bán hàng ảnh hưởng rất nhiều.
Rồi dân tình lại hoang mang. Cho nên là chúng tôi cũng mong rằng các cơ quan chức năng.
Rồi khuyến cáo làm sao cho dân tình người ta yên tâm để sử dụng cái nguồn thực phẩm thịt lợn đi cho người ta khỏi hoang mang.
Tại các chợ đầu mối trên.
Địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Ban quản lý các chợ cũng khuyến cáo các tiểu thương không lấy thịt lợn tại các vùng có ổ dịch của huyện Yên Định.
Bản thân các tiểu thương cũng có ý thức không nhập thịt lợn từ các vùng có ổ dịch tả lợn châu Phi.
Ở chợ đây là chợ đầu mối.
Chủ yếu là cung cấp cho bếp ăn rất nhiều.
Cho nên là những người người ta đến chợ.
Người ta lấy những cái nguồn hàng người ta cũng rất cẩn thận.
Đến bây giờ thì các cái cán bộ làm trực tiếp ở cái khu vực đấy.
Kiểm tra và cũng nhắc nhở các hộ kinh doanh.
Cho đến những cái hộ mà bếp ăn.
Đến mua hàng tại chợ là cũng nên chọn những lựa những cái thực phẩm mà tươi nhất để mua.
Còn có biểu hiện nhà ai có dấu hiệu thì phải báo cáo đến thứ nhất là cái tổ giám sát.
Thứ hai là ban quản lý chợ để ngăn chặn.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa cũng đã cấp phát gần 1.800 lít hóa chất.
Thực hiện công tác tiêu độc khử trùng đợt một.
Riêng huyện Yên Định, nơi xảy ra bùng phát dịch tả lợn châu Phi.
Được cấp gần 800 lít hóa chất.
Một tấn vôi bột để tiêu độc khử trùng.
Tại huyện Yên Định cũng lập 8 chốt kiểm dịch để không cho lợn và thức ăn gia súc ra vào địa bàn này.
Ngoài các chốt kiểm dịch trên các tuyến quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 10.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cũng có quyết định thành lập 4 chốt kiểm dịch động vật liên ngành tạm thời.
Tại các đầu mối giao thông tiếp giáp với các tỉnh Ninh Bình, Hòa Bình và Nghệ An.